Tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tiếp tục cuộc họp với Hội đồng Giáo dục Quốc gia, đại diện Bộ Giáo dục Đào tạo và các chuyên gia trong lĩnh vực giáo dục để tiếp tục thảo luận chung quanh một số vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau trong dự thảo Luật Giáo dục sửa đổi, Luật Giáo dục Đại học sửa đổi để trình tại phiên họp thứ 26 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào chiều mai ngày 8 tháng 8.
Ngoài ý kiến khác nhau trong cuộc họp diễn ra vào buổi sáng chung quanh các vấn đề làm rõ khái niệm tự chủ đại học, cần đưa ra quy chuẩn về trường đại học, làm rõ về quyền lợi trách nhiệm của giáo dục công tư.
Buổi chiều, cuộc họp tập trung thảo luận các vấn đề liên quan đến bậc học phổ thông.
Quan điểm của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam là đối với một số ý kiến còn khác nhau về vấn đề khái niệm đại học và trường đại học thì cần tham khảo quốc tế để bổ sung và hoàn thiện.
phó thủ tướng cũng nhấn mạnh nhà nước nhất thiết phải có hệ thống đào tạo nhân lực chất lượng và được cụ thể hóa tại luật